Mùa hè là thời điểm thời tiết hanh khô, thường xuyên xuất hiện những cơn mưa rào.
Tạo điều kiện thuận lợi để các dịch bệnh phát triển và bùng phát mạnh mẽ.
Trong đó có bệnh sốt xuất huyết.
Tại Phú Yên, bệnh sốt xuất huyết diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân tỉnh đang khẩn trương triển khai các giải pháp khống chế.
Đồng thời chỉ đạo ngành y tế và các địa phương phải xem nhiệm vụ phòng chống sốt xuất huyết.
Là một trong những nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu nhằm bảo đảm sức khỏe cho nhân dân.
Tránh lây lan trên diện rộng.
Đến nay, tỉnh Phú Yên ghi nhận hơn 1.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Cao nhất trong các tỉnh thành phố khu vực miền Trung.
Đáng chú ý là đã có một trường hợp trẻ em tử vong do mắc sốt xuất huyết.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Phú Yên.
Số ca sốt xuất huyết bắt đầu tăng cao từ tuần thứ 25 và tuần thứ 26.
Vượt qua số ca mắc của năm 2019.
Với cái số lượng sốt xuất huyết mà nó tăng đột biến như hiện nay thì.
Công việc của bác sĩ và điều dưỡng thì rất là khó khăn.
Tại vì số lượng thì về bác sĩ và điều dưỡng thì rất là thiếu.
Không có đủ nhân lực để đáp ứng được cái nhu cầu mà chăm sóc cho bệnh nhân tốt nhất có thể.
Nhưng mà khoa cũng cố gắng sắp xếp để chăm sóc bệnh nhân tốt nhất có thể.
Để tránh những trường hợp tai biến xảy ra.
Hiện toàn tỉnh Phú Yên có 57 ổ dịch sốt xuất huyết.
Tăng 41 ổ dịch so với năm 2017.
Số ổ dịch phân bố tại
Trên 110 xã, phường, thị trấn.
Để phòng chống dịch hiệu quả.
Sở Y tế tỉnh Phú Yên đã chủ động phun hóa chất sớm tại các xã phường trọng điểm.
Hai lần một đợt với tổng số hóa chất đã sử dụng hơn 1.000 lít.
Cần phải có tăng cường các cái trang thiết bị.
Cũng như là các cái điều kiện để cho các nhân viên y tế thực hiện cái công tác dự phòng đạt hiệu quả cao nhất.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh sốt xuất huyết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên chỉ đạo Sở Y tế.
Và các địa phương phải xem nhiệm vụ phòng chống sốt xuất huyết là ưu tiên.
Để bảo đảm sức khỏe cho nhân dân, tránh dịch lan trên diện rộng.
Bệnh sốt xuất huyết đến nay thì chưa có vaccine phòng bệnh và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Biện pháp phòng bệnh chủ yếu và hiệu quả là diệt muỗi, diệt loang quang bọ gậy và phòng muỗi đốt.
Theo khuyến cáo từ các bác sĩ, với những ca bệnh có biến chứng nguy hiểm.
Thì không nên tự điều trị hạ sốt mà nên đi khám ngay tại các cơ sở y tế.